Từ ngày Bệnh viện Đa khoa Bắc Kạn được đưa vào hoạt động, hàng chục hộ dân ở tổ Khuổi Thuẩm.
Phường Huyền Tụng, thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn đang phải sống gần khu vực xả nước thải của.
Bệnh viện trong tình trạng lo lắng do nguồn nước sinh hoạt, môi trường sống có dấu hiệu ô nhiễm.
Căn nhà của ông Nguyễn Minh Siêm nằm sát ngay sau khu xử lý và xả thải của Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Bắc Kạn. Vì thế ông chứng kiến hàng ngày việc xả nước thải của bệnh viện ra dòng suối nhỏ cạnh.
Nhà mình. Theo ông Siêm, lượng nước thải không lớn nhưng chảy liên tục ngày đêm. Mỗi khi trời.
Nắng nóng lại bốc mùi tanh hôi khó chịu. Tâm lý lo lắng luôn ám ảnh gia đình ông. Mỗi khi là gió hoặc là đến cái mùa hè là nó phát tán, nó bốc hơi đi, gia đình cũng phải ở thôi, chả làm nào được, bắt buộc cũng phải ở mà phải đóng cửa và phải chịu nhịn. Thời gian đầu ấy thì cũng không có ảnh hưởng gì, không có biểu hiện gì.
Thời gian gần đây thì nó bắt đầu xuất hiện mùi tanh, xong rồi nó đục, và bơm lên đục xong có mùi hôi, toàn phải xả ra ngoài xong rồi sau đấy là mới đưa lên sử dụng được. Trên thực tế, khu xử lý rác của Bệnh viện Đa khoa Bắc Kạn được đặt khá gần với khu dân cư Khuổi Thuẩm.
Nước thải theo đường cống dẫn đổ ra con suối chảy qua khu vực dân cư, bốc mùi hôi thối nồng nặc.
Người dân còn lo ngại nước thải sẽ ngấm vào mạch nước ngầm, gây ô nhiễm cho các giếng khoan.
Tôi có kiến nghị việc thứ nhất là các cấp các ngành là phải coi như là làm cái con mương, cái con cống dẫn nước thải.
Là phải có cống khép kín. Việc thứ hai là phải di chuyển cái lò đốt rác thải của bệnh viện. Để.
Mỗi buổi chiều đốt là dân ở đây là không thể chịu nổi.
Đại diện Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Bắc Kạn cho biết, Sở đã kiểm tra mẫu nước thải.
Kết quả cho thấy mẫu bảo đảm quy chuẩn môi trường. Tuy nhiên.
Bệnh viện vẫn chưa có giấy phép xả thải ra môi trường.
Trong quá trình lập dự toán và lập các hạng mục hồ sơ.
Do nắm bắt các quy định của pháp luật về bảo vệ môi trường, về bảo vệ nguồn nước.
Ban quản lý các dự án đầu tư xây dựng tỉnh là còn thiếu sót về cái hồ sơ giấy phép xả thải.
Cho nên trong quá trình bàn giao bệnh viện 500 giường cho đơn vị xử lý, cho đơn vị sử dụng còn thiếu cái hồ sơ đấy.
Và qua quá trình kiểm tra, Sở Tài nguyên Môi trường phát hiện ra cũng đã yêu cầu ban khắc phục.
Hiện nay ban đang khắc phục.
Hiện tại thì ban quản lý dự án đầu tư xây dựng tỉnh đã gửi hồ sơ cho Sở Tài nguyên Môi trường đang tiến hành thẩm định.
Ngày ngày đối mặt với ô nhiễm do nước thải của Bệnh viện Đa khoa Bắc Kạn là thực tế mà người dân ở tổ Khuổi Thuẩm.
Phường Huyền Tụng, thành phố Bắc Kạn đang phải chịu đựng.
Cơ quan chức năng và chính quyền địa phương cần sớm có biện pháp kiểm tra.
Đồng thời có biện pháp yêu cầu bệnh viện có giải pháp xử lý mùi hôi thối.
cũng như đảm bảo môi trường sống an toàn cho các hộ dân.